Thưa quý vị và các bạn, trong khi làm nhiệm vụ, một đồng chí công an viên tại xã Ngọc Minh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã bị đối tượng tấn công gây thương tích phải nhập viện cấp cứu.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, Công an tỉnh Hà Giang và Công an huyện Vị Xuyên đã tổ chức đến thăm hỏi, động viên.
Và trao quà cho đồng chí Đặng Văn Pèng, 35 tuổi, là công an viên thôn Tân Bình, xã Minh Ngọc.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 26 tháng 3, tại nhà hai mẹ con chị Phùng Thị Trài, 24 tuổi, thuộc thôn Tân Bình, xã Ngọc Minh.
Khi chị cùng con trai 6 tuổi đi ngủ thì phát hiện trên giường của mình có Lý Văn Đạt, 27 tuổi, người cùng thôn bị câm điếc bẩm sinh.
Thường đi lang thang. Hốt hoảng, chị Trài bế con chạy ra ngoài chi hô mọi người. Lúc này đồng chí Đặng Văn Pèng là công an viên của thôn.
Cùng bà con nhân dân đến để giải quyết vụ việc.
Thì bất ngờ đối tượng Lý Văn Đạt dùng kéo đâm đồng chí Pèng bốn nhát vào đầu, mặt, vai, lưng khiến đồng chí bị thương nặng.
Còn đối tượng chạy trốn, sau đó công an huyện Vị Xuyên đã đến khám nghiệm hiện trường, bắt giữ đối tượng và điều tra vụ việc.
Tại An Giang, vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày hôm qua đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi 13 căn nhà tại khu vực đông dân cư ấp An Thịnh, thị trấn An Phú, huyện An Phú.
Rất may là vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát từ một căn nhà ở phía trong của khu dân cư, sau đó lan rộng.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, người dân cùng lực lượng chữa cháy tại chỗ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Kết hợp cùng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Châu Đốc tiến hành khống chế đám cháy.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, với sự nỗ lực của lực lượng, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả đám cháy bước đầu xác định là có 10 căn nhà bị cháy hoàn toàn và 3 căn nhà bị cháy 50%.
Rất may là vụ hỏa hoạn không có thiệt hại về người.
Được biết, hầu hết các hộ bị hỏa hoạn đều thuộc diện hộ nghèo, hộ khó khăn của địa phương.
Ngay sau khi hỏa hoạn xảy ra, lãnh đạo huyện An Phú và thị trấn An Phú đã đến thăm, động viên.
Và hỗ trợ bước đầu cho 10 hộ có nhà bị cháy hoàn toàn, mỗi hộ 23 triệu đồng.
Và 3 hộ có nhà bị cháy 50%, mỗi hộ 11 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, với tốc độ phát triển kinh tế xã hội như hiện nay.
Tình hình cháy nổ tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Số vụ cháy, số người chết và thiệt hại về tài sản gia tăng.
Nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng trở nên nặng nề hơn rất nhiều.
Từ thực tiễn cho thấy là việc làm rõ những kinh nghiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn là hết sức cần thiết, phục vụ hiệu quả công tác giảng dạy.
Trong các trường Công an Nhân dân, góp phần đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đáp ứng được yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Ngày 10 tháng 3 năm 2018, tại thành phố Hải Phòng.
Sự cố tàu Hải Hà 18 phát cháy dữ dội khi đang bơm xăng lên kho.
Được xem là một trong những vụ cháy nổ liên quan đến xăng dầu có tính chất rất nguy hiểm.
Chưa từng có từ trước đến nay.
Hiện trường nơi xảy ra sự cố là khu vực tập kết xăng dầu cực lớn.
Nếu không kịp thời khống chế được ngọn lửa gây nổ trên diện rộng.
Thì sẽ trở thành thảm họa với môi trường do tràn dầu.
Từ thực tế công tác chữa cháy, khắc phục sự cố.
Rất nhiều kinh nghiệm đã được những người trực tiếp chỉ huy tại hiện trường rút ra.
Chúng ta cần phải có những phương tiện chữa cháy trên sông, trên biển.
Làm sao cho nó phù hợp để đáp ứng yêu cầu thực tế.
Cái thứ hai, chúng ta cũng cần phải rà lại những cái tiêu chuẩn, những quy chuẩn làm sao để.
Hoặc là chúng ta có những phương án làm sao nó phù hợp.
Cho cái việc là nếu như xảy ra sự cố ở những cái cảng như vậy.
Ở trên sông như vậy thì chúng ta cần phải có cái phương án làm sao tiếp cận.
Nó phù hợp với cái lực lượng và phương tiện chúng ta được trang bị.
Để chúng ta có thể chữa cháy một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Trung bình mỗi năm, cả nước xảy ra trên 3.200 vụ cháy.
Tính chất và mức độ nguy hiểm không ngừng gia tăng.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng có yêu cầu để kịp thời với diễn biến.
Tình hình thực tế, công tác đào tạo nguồn nhân lực phục vụ chữa cháy.
Phải có những sự thay đổi cụ thể theo hướng tăng cường tính thực tiễn cho sinh viên.
Bây giờ chúng tôi tạo ra các tình huống rất là cụ thể.
Học viên phải được rèn luyện ngay cả trong điều kiện cháy nổ, có khói.
Và đặc biệt là có cả những khí độc.
Thì học viên được đào tạo rèn luyện trong cái môi trường đó.
Thì học sinh sẽ có cái bản lĩnh tiếp xúc được với cái môi trường thực tế.
Tôi còn duy trì một cái hoạt động của đội chữa cháy học tập.
Đội chữa cháy học tập này sẽ tạo cho.
Học viên được cái ý thức chấp hành cái rèn luyện.
Nhất là cái thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Cái thứ hai là học viên được trực tiếp đi chữa cháy.
Khi có điều động của cảnh sát phòng cháy cháy Hà Nội.
Những tọa đàm học tập, trao đổi kinh nghiệm thực tế trong công tác chữa cháy như thế này.
Đang được tổ chức thường xuyên hơn dành cho các sinh viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Với sự tham gia của những cán bộ chỉ huy đã trực tiếp chỉ huy và chiến đấu.
những nguy hiểm của các sinh viên trường đại học phòng cháy chữa cháy
Những vất vả, hy sinh của người lính cứu hỏa.
Trên mặt trận với giặc lửa được chia sẻ chân thành và đầy xúc động.
Đó vừa là kinh nghiệm của thế hệ đàn anh đi trước.
Vừa là sự tiếp lửa cho lòng yêu nghề.
Ý thức trách nhiệm đối với những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tương lai.
Không ngừng học tập, gian luyện và nỗ lực hết lòng vì sự bình yên của nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ký ban hành quyết định về việc thành lập.
Các chốt kiểm dịch động vật tạm thời phía Nam.
Nhằm phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi ở trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã quyết định thành lập.
Hai chốt kiểm dịch động vật tạm thời phòng chống dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chốt thứ nhất đặt tại quốc lộ 1 trên địa bàn xã Sen Thủy.
Chốt thứ hai trên đường Hồ Chí Minh tại làng Thanh Niên.
Lập Nghiệp, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Mỗi chốt có 5 người, bao gồm cán bộ tri cục chăn nuôi và thú y.
Cảnh sát giao thông, cán bộ Cục Quản lý thị trường tỉnh và đại diện chính quyền địa phương.
Cán bộ tại hai chốt này có nhiệm vụ kiểm tra và xử lý những vi phạm về kiểm dịch.
Vận chuyển động vật, sản phẩm động vật ra vào tỉnh theo quy định của luật thú y.
và hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiêu độc khử trùng phương tiện vận chuyển động vật và sản phẩm động vật đi qua chốt kiểm dịch.
Chốt kiểm dịch hoạt động 24 trên 24 giờ trong ngày, kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ và ngày nghỉ.
Liên quan đến những thông tin đăng tải trên các trang mạng xã hội về vụ việc khách du lịch bị gài bẫy.
Khi mua thú rừng xảy ra tại địa bàn huyện Sapa của tỉnh Lào Cai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sapa khẳng định không có chuyện khách du lịch bị gài bẫy.
Và đây hoàn toàn là những thông tin sai sự thật.
Ông Lê Tân Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sapa cho biết.
Sau khi xuất hiện câu chuyện du khách chết vì ham của lạ ở Sapa lan truyền trên mạng xã hội với nội dung.
Là khách du lịch từ Sapa trở về đã gặp người dân địa phương bán nông sản sạch.
Và còn có người dân đi săn về, trên tay cầm những con thú nhỏ còn sống và chào mời khách mua.
Đáng chú ý, khách mua những con thú này khi đi tiếp sẽ gặp chốt của cảnh sát giao thông.
Và bị ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra hành chính.
Mức phạt tiền là từ 5 đến 20 triệu đồng vì phát hiện trên xe.
Có chở theo động vật hoang dã.
Vào cuộc điều tra xác minh, hạt kiểm lâm Sapa khẳng định thông tin này là không chính xác.
Đây thực tế là clip một người dân đã đăng tải từ một năm trước trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Trên đường đi thì vô tình gặp lực lượng thanh tra kiểm tra về an toàn giao thông.
Hoàn toàn không phải kiểm tra xử lý vì đã mua thú rừng.
Chủ tịch Ubnd huyện Sapa cũng cho biết nếu có bất kỳ phản ánh nào từ khách du lịch.
Về việc người dân buôn bán động vật hoang dã, cơ quan này sẽ tiếp nhận và chỉ đạo xử lý ngay.
Ủy ban nhân dân huyện Sapa cũng đã báo cáo lên Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lào Cai.
Để xin chỉ đạo hướng xử lý những thông tin không đúng sự thật gây ảnh hưởng đến uy tín và hình ảnh của địa phương.
ubnd huyện sapa cũng cho biết nếu có bất kỳ phản ánh nào từ khách du lịch
về việc người dân buôn bán động vật hoang dã xử lý những thông tin không đúng sự thật gây ảnh hưởng đến uy tín và hình ảnh của địa phương
chủ tịch ubnd huyện sapa cũng cho biết nếu có bất kỳ phản ánh nào từ khách du lịch
Này, hiện nay tại thành phố Đà Nẵng thì phong trào sống xanh đang được các bạn trẻ, đặc biệt là rất nhiều quán cà phê cũng như là nhà hàng hưởng ứng với việc nói không.

chủ tịch ubnd huyện sapa cũng cho biết nếu có bất kỳ phản ánh nào từ khách du lịch
Và đồng thời là mình sẽ tiếp theo đó là mình có nghĩa là mình sẽ đến khi mà mình không đạt được hai điều đó rồi mình mới thải ra môi trường.
Thậm chí nhiều quán còn hướng đến việc hoàn toàn không sử dụng ống hút ly nhựa vì nó thật sự không cần thiết.
Thì khi mình không sử dụng ống hút á, thì mấy bạn hơi ngạc nhiên một chút, đó là vì sao?
Đem nước ra mà không có cái ống hút.
Thì nhiều bạn quen với việc đó rồi á, cho nên mấy bạn sẽ xin, thì xin thì mình cho.
Nhưng mà dần dần dần cái xin miết thì mấy bạn cũng ngại, cho nên mấy bạn dần dần không dùng luôn.
Mà không dùng mấy bạn thấy cũng không sao cả, vẫn uống bình thường. Đấy.
Cho nên dần dần mình đã thay đổi được ý thức của các bạn rồi.
Để góp phần tạo thói quen tốt cho mọi người, nhiều quán còn giảm giá 5 đến 10% cho những khách hàng tự mang túi, hộp để mua hàng mang về.
Nếu bạn quên mang theo, cũng đừng lo, quán có thể cho bạn mượn bình thủy tinh hay túi vải.
Như các quán khác là người ta sẽ bỏ.
Vào ly nhựa hoặc là bao bóng các thứ để mang đồ về, thì bọn em đã dùng chai thủy tinh để dùng cho đồ take away.
Nếu như mà khách hàng mang đồ đựng đến thì chúng em sẽ cho khách giữ lại 5.000 đồng.
Còn khi mà nếu mà khách hàng không có đồ đựng đến thì chúng em sẽ có cái trường hợp là cho khách mượn chai bằng chai thủy tinh.
Và khi đó đặt cọc lại 30.000 đồng cho quán.
Và khi mà khách trả lại bình thì chúng em sẽ trả lại tiền đó cho khách.
Điều này ban đầu còn gặp rất nhiều khó khăn do thói quen của khách hàng hay giá của ống tre, ống inox, bình thủy tinh đắt hơn rất nhiều so với đồ dùng nhựa.
Tuy nhiên, họ vẫn chấp nhận khó khăn để cùng chung tay bảo vệ môi trường.
Hiểu được ý nghĩa của nó, ngày càng nhiều bạn trẻ hưởng ứng phong trào này.
Mình rất ủng hộ những quán cà phê mà hạn chế sử dụng túi ni lông.
Không sử dụng ống hút nhựa.
Và mình cảm thấy tất cả các quán cà phê đều nên làm như thế.
Mặc dù đây là những việc làm rất nhỏ, nhưng từ các phong trào nói không với ống hút nhựa, đồ dùng nhựa.
Các bạn trẻ tại thành phố Đà Nẵng đã tạo động thái tích cực, lan truyền hành động đẹp.
Để ngày càng nhiều người chung tay bảo vệ môi trường vì một cuộc sống sạch.
Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, ngày càng nhiều tài năng nghệ thuật Việt Nam tham dự.
Và gây ấn tượng nhất định trong các cuộc thi tìm kiếm tài năng khu vực và thế giới.
Ngay trong những ngày này thì trong khi công chúng còn đang đón nhận thông tin các tài năng Việt Nam.
Gây ấn tượng tại một cuộc thi tài năng ở châu Á.
Thì lại tiếp tục đón nhận những cái tin tức là quán quân X Factor Việt Nam 2016 Minh Như gây bất ngờ ở American.
vậy có phải rằng là tài năng việt nam gây ấn tượng tại một cuộc thi tài năng ở châu á
Nghệ thuật đại chúng của Việt Nam đang hòa nhập với xu hướng nghệ thuật của thế giới hay không?
Đây cũng chính là nội dung mà cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay sẽ bàn luận với nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Đến từ Ban Văn nghệ báo Tiền Phong. Kính mời quý.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong một ngày cuối tuần như thế này.
Thì chủ đề của chúng ta ngày hôm nay cũng rất là nhẹ nhàng thôi ạ.
Một chủ đề liên quan đến nghệ thuật biểu diễn.
Và khách mời của chúng tôi, nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Xin chào nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Xin chào chương trình.
cảm ơn anh đã đến với chúng tôi trong chương trình này
Thưa anh, trong những ngày qua thì chúng ta có lẽ là cũng rất là vui với những thông tin.
Về các thí sinh tham gia các cuộc thi truyền hình thực tế và liên quan đến tài năng ở đây.
vâng đây là những hình ảnh mà chúng ta không thể quên được phải không ạ
Và đó là cái hình ảnh mà không chỉ có gây ấn tượng đối với những người Việt Nam chúng ta.
Mà trên toàn châu Âu phải không ạ?
Toàn thế giới luôn.
Vâng, toàn thế giới luôn.
Khán giả cũng phải, giám khảo cũng.
Rất là trầm trồ.
Đây là những hình ảnh quá đẹp phải không ạ?
Cái clip này sau đó thì nó vẫn tiếp tục lưu truyền trên YouTube.
Và khán giả sẽ tiếp tục được biết là người Việt Nam cũng rất là tài năng.
Vâng, và đây năm 2019 đây ạ. Việt Nam của chúng ta được mùa trong cuộc thi ASEAN Got Talent.
Và thực ra trong những năm qua thì chúng ta cũng đã có rất là nhiều những cái nhóm mà đã tạo được ấn tượng phải không?
Vâng, hiện nay là đang có 3 nhóm nhảy của Việt Nam đang tham gia.
vâng ngày càng nhiều

các nhóm nhảy đang tham gia asian ghost talent
Các thí sinh tài năng của chúng ta tham gia trong các cuộc thi tranh tài tài năng.
Ở khu vực châu Á rồi thậm chí là cả thế giới nữa.
Hẳn anh là một người theo dõi về mảng văn hóa văn nghệ.
Thì cũng sẽ rất vui về những cái thông tin như thế này phải không ạ?
Tôi nghĩ là người Việt Nam thì cũng có tài năng không kém gì các dân tộc khác.
Nhưng mà gần đây thì do kinh tế của chúng ta phát triển, Việt Nam cũng hội nhập hơn.
Để các tài năng của chúng ta cũng có điều kiện để rèn giũa, trau dồi.
Tôi nhớ là.
Asia's Got Talent mấy năm trước thì đã có sự xuất hiện của Phương Vy.
Là quán quân của Việt Nam Idol.
Rồi thì gần đây thì có một bạn nghệ sĩ sáo là Huyền Trang.
Cũng tham dự cuộc thi này.
Và cũng để lại những cái ấn tượng đẹp với các tài năng của Việt Nam.
Khi mà chúng ta nhìn thấy những cái nhóm múa này chẳng hạn.
Thì đằng sau mỗi cái tài năng thì tôi nghĩ là nó còn có cái sự đóng góp của rất là nhiều.
Về biên đạo rồi thì về những cái kỹ thuật điện tử hình ảnh.
Rồi kể cả.
Trang phục nữa. Thì đây là một cái nó thể hiện một cái sự gọi là chuyên nghiệp.
Của những cái người làm trong lĩnh vực showbiz ở Việt Nam.
Và đấy là một cái tín hiệu mà chúng ta rất đáng vui mừng.
Vâng, và một hiện tượng nữa thì cũng đã gây được sự chú ý trong dư luận của báo chí Việt Nam của chúng ta.
Đương nhiên là trước đó đã gây dư luận ở báo chí và truyền thông của nước Mỹ rồi.
Hiện tượng Minh Như tham gia American Idol.
Tôi cũng khá là bất ngờ, tại vì là nói thực là cái cuộc thi Nhân tố bí ẩn.

Và cho đến khi mà xem những cái thông tin về Minh Như tại American Idol.
Thì tôi mới nhớ ra, à, hóa ra là cô bé này là đã từng đoạt giải quán quân.
Và Minh Như thì đã có một cái thời gian gọi là tạm xa rời showbiz.
Để chuẩn bị cho mình một cái chặng đường mới.
Và bây giờ thì nó là cái gọi là cái kết quả bước đầu của cái chặng đường đấy.
Và tôi thấy cũng rất là ấn tượng.
Vâng, và báo chí Việt Nam cũng như truyền thông thế giới.
Thì cũng đã dành những cái lời có cánh cho thí sinh người Việt Nam.
Vâng, đấy của báo Tiền Phong đấy ạ.
Quán quân X Factor năm 2016 Trần Minh Như gây bão với màn thử giọng xuất sắc.
Trong tập 1 của American Idol năm 2019 phát sóng tối ngày 3 tháng 3.
Trong khi đó thì Lao Động thì cũng có một cái tít cũng rất là nóng đấy ạ.
Showbiz Việt dậy sóng với phần biểu diễn của Minh Như American Idol.
Vâng, và không chỉ có báo chí Việt Nam.
Nguyên nhân phải xuất phát các giám khảo.
Của American Idol.
american idol năm hai nghìn mười chín ấy đã rất là bất ngờ
Với cái phần trình diễn của thí sinh người Việt Nam như thế này?
Và hãy xem các anh các chị nói như thế nào.
Vâng, giám khảo Lionel Richie thì đã nhận xét rằng.
Không có gì có thể so sánh với bạn.
Tức là anh ấy đã có cái lời có cánh dành cho Minh Như.
Katy Perry là một ca sĩ đang rất là hot hiện nay.
Thì nói là đúng là âm nhạc đã xóa mờ mọi rào cản ngôn ngữ.
Tôi chưa bao giờ nghe một giọng ca Việt nào xuất sắc như bạn.
Thì cũng đúng thôi, tại vì hình như là và chắc chắn là chưa có ca sĩ Việt Nam nào.
Mà lại mon men được tới American Idol.
Để cho các giám khảo có thể nghe được người Việt Nam hát như thế nào, đúng không ạ?
Tuy nhiên thì với lần xuất hiện thứ hai.
Mặc dù vẫn tiếp tục được lọt vào trong vòng hai.
Nhưng đã bắt đầu xuất hiện những cái lời chỉ trích.
Ví dụ như là hát như hét chẳng hạn như vậy.
Anh nhìn nhận điều này như thế nào?
Sau cái vòng thử giọng thì phải nói là.
Minh Như hát cũng khá tốt.
Mặc dù là cái phần kết nó chưa được là dư dả lắm.
Nhưng mà thôi là cũng được.
Thì đến phần.
Phần thi vòng thi thứ hai là tuần lễ Hollywood.
Thì cô phải trải qua nhiều những cái thử thách hơn.
Ví dụ như là phải hát nhóm rồi thì hát solo.
Mà phải hát những cái bài mà do ban tổ chức họ đưa ra.
Chứ không phải là được tự chọn.
Sau đó thì báo trong nước bắt đầu dịch lại những cái bình luận của khán giả nước ngoài.
Thì một số những bình luận thì tỏ ra là tiêu cực, cho là.
Minh Như được vào top 40 của American Idol là không xứng đáng.
Muốn những cái thí sinh họ yêu thích được vào hơn.
Và họ cho là cô ấy hát thì như là hét.
Còn những cái người kia thì mới gọi là hát.
Thì khi mà xem thì tất nhiên mình có thể.
Mình là người Việt Nam thì mình sẽ ưu ái Minh Như hơn một chút chăng.
Nhưng mà rõ ràng tôi cảm thấy việc Minh Như được vào top 40 là xứng đáng.
Tại vì là cái phần mà cô ấy phụ trách ở trong cái bài hát nhóm.
Thì là nó ở cái nốt rất là cao.
Nhưng mà qua đấy thì mình lại thấy là.
Ở những cái quãng cao giọng Minh Nhi cũng rất là đẹp.
Vâng, anh có để ý không ạ?
Trước đây thì của chúng ta cũng đã có các nghệ sĩ.
Đã có được cái vai trò của mình.
Đã có cái hoạt động của mình.
ở ngoài phạm vi của đất nước việt nam chúng ta
Nhưng chủ yếu là những nghệ sĩ trong những cái dòng nhạc chính thống.
Thì bây giờ chúng ta đang có một cái xu hướng mới đây.
Thông qua những cái trường hợp mà chúng ta đã nhắc trong buổi ngày hôm nay.
Vẻ như chúng ta đang có một cái thế hệ nghệ sĩ trẻ.
Đang hướng tới nghệ thuật giải trí.
Hướng ra tới thế giới, có phải không ạ?
Tôi nghĩ thì đây nó cũng là một.
Cái gọi là bước phát triển tự nhiên.
Nó phù hợp với lại cái dòng chảy hội nhập của Việt Nam.
Thì cũng là đáng mừng.
Cũng là một cái điều vui.
Cũng là những cái tin rất là mới đối với truyền thông.
Ví dụ như Minh Như đang thi American Idol.
Thì cô ấy phải làm thế nào để thuyết phục được người Mỹ.
Thì đương nhiên là cô phải hát theo kiểu Mỹ, hát nhạc Mỹ.
Và thực ra cô là con người Việt Nam, quốc tịch Việt Nam.
Nhưng mà thực ra khi mà đi thi như thế thì cô xác định.
Cô ấy là gần như là người Mỹ rồi.
Thì cái yếu tố Việt Nam thì.
Thì nó có một cái tác dụng về tinh thần trước.
Chứ còn tôi cũng không nghĩ là.
Là Minh Như lại coi như là.
Là một cái gì đấy đại diện cho âm nhạc hay là văn hóa Việt Nam.
Vâng, tuy nhiên thì cái ý của tôi muốn nói là.
Chúng ta đang có đà để có thể là trong tương lai.
Chứ không phải là các trường hợp thi Asian Got Talent.
Hoặc là American Idol như thế này.
Mà tức là trong tương lai.
Thì chúng ta sẽ có những nghệ sĩ người Việt ấy.
Nhưng mà có cái tầm ảnh hưởng ở thế giới.
Ví dụ như là ở Singapore đã từng có một nghệ sĩ.
Nhưng chúng ta vẫn đang có thiếu những nghệ sĩ.
Những nghệ sĩ ở trong tầm như thế.
Thì đây là một trong những bước tạo đà phải không ạ?
Ví dụ như là nữ giám khảo đang ngồi chương trình.
Asia's Got Talent Anh Gun.
Thì cũng là một cái ca sĩ mà nổi tiếng thế giới.
Và người là người Indonesia chẳng hạn.
Rồi thì đấy.
Đại khái là những cái nhân vật mà.
Xuất phát điểm từ Đông Nam Á mà nổi tiếng thế giới.
Thì rất là hiếm, đếm trên đầu ngón tay.
Thì tôi cũng hy vọng là.
Cái việc Minh Như đi sâu vào American Idol.
Thì cũng là một cái bước tiến rất là tốt.
Còn sau đấy thì tất nhiên là cô ấy.
Vẫn phải có những cái sản phẩm riêng.
Để thể hiện cái bản sắc của một người đến từ Việt Nam.
Hiện nay thì cái việc mà Minh Như được.
Truyền thông nước ngoài quan tâm thì cũng do.
Cái xuất xứ Việt Nam đúng không?
Vì chính là người Việt ít xuất hiện.
ở những cuộc thi như thế này
Cho nên là Minh Như càng được chú ý.
Và đấy là một cái thuận lợi.
Ban đầu về mặt truyền thông.
Nhưng mà về sau này.
Khi mà cô ấy đã có những cái.
Thành công nhất định.
Thì Minh Như sẽ phải nỗ lực để khẳng định hơn.
Về cái gốc gác của mình.
Và đấy cũng chính là cái cách.
Để cô ấy định hình được.
Tên tuổi của mình.
Ở trên thị trường thế giới sau này.
Vâng, như vậy thì cái việc mà các nghệ sĩ.
Những tài năng trẻ Việt Nam tham gia các cuộc thi.
Nghệ thuật ở bên ngoài biên giới Việt Nam như thế này.
là một cái tín hiệu rất là vui và chúng ta cũng rất là vui
Chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng.
Và hy vọng trong tương lai thì chúng ta sẽ có.
Những nghệ sĩ, có những cái lớp nghệ sĩ.
Và có những gương mặt trội bật.
Đóng góp vào trong cái.
Nền nghệ thuật giải trí thế giới phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, sau một tuần làm việc mệt mỏi.
Cùng với tình hình thời tiết.
Diễn biến thất thường thì có lẽ là quý vị.
Sẽ mong muốn nhiều thông tin tích cực về thời tiết.
Vào ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Để có thể tận hưởng trọn vẹn niềm vui.
Trong 2 ngày cuối tuần đúng không ạ?
Và tin vui với quý vị khi tại thủ đô Hà Nội.
Và trên toàn miền Bắc dự báo.
Trong hai ngày 30 và ngày 31 tháng 3.
Thì trời ít có khả năng mưa.
Sau 10 giờ nắng sẽ lên và xua tan.
Sương mù buổi sáng, nhiệt độ cũng tăng.
Dần đến giữa trưa và đầu giờ chiều.
Nhiệt độ vào khoảng 28 đến 29 độ.
Và vào đêm tối thì nhiệt độ.
Hạ xuống còn khoảng từ 26 đến 27 độ.
Thời tiết tối mai mát mẻ và dễ chịu như vậy.
Thì quý vị cũng đừng bỏ lỡ sự kiện.
Lễ tắt đèn để hưởng ứng chiến dịch.
Giờ trái đất 2019 với thông điệp.
Tiết kiệm năng lượng, bảo vệ trái đất.
Sự kiện sẽ diễn ra từ 20 h.
Đến 21 h 30 ngày hôm nay.
Tại khu vực quảng trường Cách mạng.
Tháng 8 bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Còn ở phía Nam thì thời tiết.
Có vẻ lại không được thuận lợi như thế.
Những cơn mưa trái mùa có thể quay trở lại.
Và ít nhiều nó sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch vui chơi.
Của mọi người vào ngày cuối tuần.
Thực tế là từ chiều tối ngày hôm qua.
Mưa trái mùa cũng đã bắt đầu trở lại.
Khu vực Nam Bộ rồi và dự báo sẽ còn.
Gia tăng trong 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Mưa xuống sau nhiều ngày nóng.
Thì sẽ phần nào giải tỏa được.
Cái oi bức của quý vị.
Thế nhưng mưa rông trái mùa đan xen.
Với những ngày nắng mạnh lại mang tới.
Những xáo trộn không khí rất mạnh.
Vì thế nó cũng dễ kèm theo các hiện tượng như là.
Tố lốc, sấm sét hay là gió.
Giật mạnh nguy hiểm. Quý vị cần lưu ý.
Khi mà chúng ta di chuyển bên ngoài cũng như là.
Có những cái kế hoạch vui chơi ngoài trời một cách hợp lý nhất.
Với điều kiện thời tiết như vậy.
Còn bây giờ, mời quý vị đến với dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.

Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng.
Hàng ngày trên antv.
Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam.
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời các phóng viên của trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Trước tình trạng nhiều dự án bất động sản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị ách tắc.
Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Vừa có văn bản kiến nghị chính phủ, thanh tra chính phủ.
Bộ Xây dựng và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Giải quyết tình trạng này.
trong ba tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Và các doanh nghiệp bất động sản lo ngại.
Trước tình trạng nhiều dự án bất động sản.
Bị ách tắc hoặc không được cán bộ cơ quan nhà nước.
Xem xét giải quyết kịp thời.
Tình trạng trên sẽ làm cho nguồn cung dự án.
Và sản phẩm nhà ở bị sụt giảm mạnh.
Kéo theo đó là tăng giá bất động sản.
Và tác động đến việc đảm bảo an sinh xã hội về nhà ở.
Nguyên nhân khách quan được Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Cho rằng là do hệ thống pháp luật.
Vẫn còn chưa đảm bảo tính hệ thống, đồng bộ.
Thủ tục hành chính rườm rà phức tạp chồng chéo.
Dẫn đến cơ chế xin cho tiêu cực.
Trước tình trạng trên, Hiệp hội cũng kiến nghị.
Các cơ quan chức năng đẩy nhanh công tác rà soát.
Với các dự án đang được thanh tra.
Và chia ra thành các nhóm cụ thể.
Để có hướng xử lý phù hợp.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp tục triển khai.
Thực hiện các dự án bất động sản trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng tp Hcm.
Đang tăng cường kiểm tra, ra soát.
Các điều kiện của xe khách lưu thông.
Trên địa bàn nhằm nâng cao ý thức của tài xế.
Cũng như là nhà xe.
Trước kỳ nghỉ lễ kéo dài lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Và 30 tháng 4 1 tháng 5 sắp tới.
Trong buổi kiểm tra thực tế sáng nay, cơ quan chức năng.
Đã xử lý một số trường hợp xe khách.
Với lỗi vi phạm như hạ gầm khung xe để vận.
Được nhiều hàng hóa hơn, sử dụng còi hơi.
Đây là một số lỗi vi phạm phổ biến mà lực lượng chức năng.
Tập trung sẽ xử lý trong thời gian tới.
Cùng với các vi phạm liên quan đến điều kiện xe.
Như thay đổi kết cấu, cơi nới giường ghế ngồi.
Không có thiết bị đảm bảo an toàn.
Như dây đai, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trên xe và đăng kiểm xe.
Mục đích là kiểm tra điều kiện an toàn.
Kỹ thuật của các phương tiện.
Tham gia kinh doanh vận tải hành khách.
Tập trung là kiểm tra đối với xe khách giường nằm.
Qua đó để kéo giảm được.
cái tai nạn giao thông trong năm hai nghìn mười chín
Một cách có hiệu quả. Đối với những cái xe hạ gầm xe.
Là cái nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông rất cao.
Do đó là ngoài biện pháp.
Xử phạt là chúng tôi sẽ.
Tiến hành tạm giữ tem kiểm định và sổ kiểm định.
Đồng thời cái mức phạt quy định đối với hành vi này là.
Là đối với doanh nghiệp vận tải.
là phạt từ mười hai đến mười sáu triệu
Còn đối với lái xe là phạt.
Là 900 ngàn. Việc thay đổi.
Kết cấu của xe khách giường nằm.
Là nó gây nguy cơ tiềm ẩn tai nạn.
Giao thông rất cao. Do đó là.
Trong công tác kiểm tra xử lý.
Ngoài trường hợp là coi như lập biên bản xử lý phạm chính.
Đồng thời buộc đơn vị.
Quản lý kinh doanh vận tải phải đến cơ quan.
Đăng kiểm. Gì ra nó hư cái chuyện gì ra.
Mình phải làm trước chứ không để mà.
Xe ba nằm đường để tới ngày đăng kiểm.
Vô kiểm đại rồi đi về không có.
Phải làm trước để đảm bảo an toàn.
Giao thông mà đi trên đường với bảo vệ.
Tính mạng của người ta chứ.
Năm nay, do hai kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Vào 30 tháng 4 1 tháng 5.
Đều có ngày nghỉ kéo dài, lực lượng thanh tra.
Sẽ có kế hoạch kiểm tra trước và trong.
Giữa hai kỳ nghỉ này để đảm bảo.
Các xe khách tuân thủ an toàn vận tải hành khách.
Ngoài việc kiểm tra về điều kiện xe.
Đơn vị cũng sẽ chú trọng đến xử lý.
Nạn xe dù bến cóc trên địa bàn.
Thưa quý vị, trước tình hình.
Sức mua thịt heo có dấu hiệu giảm.
Do tâm lý của người tiêu dùng e sợ.
Thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã yêu cầu các doanh nghiệp triển khai.
Các biện pháp kích cầu thịt heo.
Và trấn an tâm lý của người tiêu dùng.
Trên thực tế, trước tình hình dịch.
Đang có diễn biến lan rộng.
Thì hiện nay giá heo hơi tại các tỉnh thành phía Nam.
Giảm mạnh ở mức 39.000 đến 45.000 đồng kg.
Có nơi lượng thịt heo tiêu thụ.
Đã giảm 50% so với bình thường.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh, lượng heo hơi.
Tại chợ đầu mối Hóc Môn giảm từ 5.200 con.
Xuống mức 3.800 con.
Kể từ khi công bố dịch.
Trước tình hình trên, đại diện các doanh nghiệp chăn nuôi.
Đề xuất thành lập các điểm phân phối thịt heo.
An toàn ở siêu thị, điểm bán lẻ.
Nhất là khu vực nông thôn để kích thích tiêu dùng.
Song song với các biện pháp kích cầu về giá.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cũng đề nghị.
Việc giết mổ heo cần có lộ trình.
Cấm giết mổ nhỏ lẻ và khuyến khích xây dựng.
Các lò mổ tập trung.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định.
Với tình hình dịch tả heo châu Phi hoành hành.
Thời gian tới, nhu cầu thịt heo tiêu thụ sẽ rất lớn.
Nếu các doanh nghiệp tổ chức làm tốt.
Khâu quản trị chăn nuôi và nắm bắt kịp thời công nghệ kỹ thuật.
Thì sẽ là cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Với tình hình thời tiết khô hanh kéo dài.
Nắng nóng gay gắt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã nâng cấp.
Cảnh báo cháy rừng từ cấp 3.
Lên cấp 4, cấp nguy hiểm.
Và triển khai nhiều biện pháp cấp bách.
Để phòng chống cháy rừng.
Tỉnh Hậu Giang có gần 4.100 hecta rừng.
Trong đó, khu bảo tồn.
Thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Có diện tích hơn 2.000 hecta.
Với gần 1.116 ha.
Thuộc khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Hiện vùng đất gò trong các khu rừng đã khô cạn nước.
Lớp thực bì khá dày.
Từ 3 đến 5 cm.
Và phần dây leo trên cây cũng bắt đầu khô chết.
Mức độ khô năm nay cao hơn.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Qua kết quả kiểm tra vật liệu cháy.
Ở các khu rừng thuộc địa bàn huyện Phụng Hiệp.
Huyện Long Mỹ và huyện Vị Thủy.
Thì độ ẩm bình quân trên nền rừng.
Từ 15 đến 20%. Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo về kế hoạch bảo vệ.
Và Phát triển rừng tỉnh Hậu Giang.
Đã có thông báo nâng mức cảnh báo cháy rừng.
Từ cấp 3 lên cấp 4, cấp nguy hiểm.
Trên tất cả các khu rừng trong tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo các ban ngành hữu quan.
Các địa phương có rừng.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Ông Trương Cảnh Tuyên, Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết.
Suốt 8 năm qua, tỉnh Hậu Giang.
Không để xảy ra tình trạng cháy rừng. Trong
Mùa khô năm nay, công tác này cũng được địa phương.
Đặt lên hàng đầu.
Tập trung công tác tuyên truyền. Bên cạnh đó thì chỉ đạo.
Các cái chủ rừng thì thực hiện cũng.

Các cái cống yêu cầu tạm.
Nguồn nước khi có sự cố xảy ra.
chuẩn bị một số lượng
Cái tàn dân ở dưới thì chúng tôi.
nhiên liệu để phục vụ
Cái thứ ba nữa là thường xuyên công tác.
Kiểm tra các cái trang thiết bị liên quan tới công tác phòng cháy như là máy bơm, rồi các cái ống dẫn, rồi những cái ghe xuồng cũng bị.
Tư thế sẵn sàng, chuẩn bị một số lượng cơ bản như là các cái con nhiên liệu để phục vụ khi có sự cố xảy ra. Hiện các đơn vị tham gia bảo vệ rừng đã sẵn sàng trang bị 15 máy.
Chữa cháy chuyên dụng. Ủy ban nhân dân.
Các xã cũng huy động hơn 70 máy bơm.
Và hàng trăm dụng cụ phục vụ công tác.
Chữa cháy rừng tại chỗ. Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Hậu Giang cũng vừa quyết định.
Suất kinh phí gần 500 triệu đồng.
Cấp cho khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Lắp đặt hai hệ thống camera.
Phục vụ giám sát việc phòng chống cháy rừng.
Mua bán giấy khám sức khỏe.
Đang là thực trạng đáng báo động.
Tại Đà Nẵng, ở một phòng khám tư nhân.
Trên địa bàn của quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhóm điều tra đã thâm nhập.
Và ghi nhận tình trạng này.
Trong vai người cần khám sức khỏe xin việc.
Nhóm điều tra đã gọi đến một phòng khám.
Trên địa bàn. Qua tiếp cận ban đầu.
Tại đây nhận khám sức khỏe tổng quát.
Với giá 100.000 đồng cho một tờ đầu tiên.
Và 10.000 đồng với tờ thứ hai trở đi.
Có kết quả nhanh chóng.
Sau 10 đến 15 phút.
Và không cần phải xét nghiệm máu.
Tuy nhiên, những gì đang diễn ra với phòng khám này.
Trên thực tế còn khủng khiếp hơn nhiều.
Không chỉ khám nhanh gọn.
trong vòng mười đến mười năm phút
Như lời của nhân viên tư vấn.
Mà tại cơ sở này.
Còn có những người môi giới dắt khách.
Cho phòng khám.
Chưa đầy 5 phút chờ đợi.
Một tay cò được chủ.

Ok không? Không ok.
Đồng thời người này còn cho biết.
Những tiện ích khi mua giấy khám sức khỏe.
Tại phòng khám tư nhân thay vì đến bệnh viện.
Khi nghe chúng tôi giới thiệu thêm khách và đề nghị được chia hoa hồng cho.
Mỗi khách đồng ý mua giấy khám sức khỏe, người đàn ông không ngại ngùng ra giá.
Sau khi đạt những thỏa thuận trong việc mua giấy khám sức khỏe.
Tay cò nhanh chóng rời khỏi quán cà phê và hẹn 15 phút sau lấy kết quả.
Những người thực hiện phóng sự đã bám theo tay cò chuyên nghiệp này.
sau thời gian bán cơm người đàn ông không ngại ngùng ra giá người đàn ông không ngại ngùng ra giá

Tại đường Triệu Nữ Vương, phường Hải Châu 2, quận Hải Châu.
Sau 5 phút vào phòng khám, tay cò trở ra với kết quả không nằm ngoài dự đoán.
Chúng tôi nhận giấy khám sức khỏe của mình có đầy đủ xét nghiệm kèm chữ ký bác sĩ.
Và con dấu phòng khám mà không cần phải thực hiện bất kỳ khâu khám và xét nghiệm nào.
Mua bán giấy khám sức khỏe không chỉ là hành vi sai phạm trái quy định của pháp luật.
Mà còn tiềm mẩn nhiều rủi ro khác.
Đã đến lúc các ngành chức năng liên quan có biện pháp cứng rắn để chấn chỉnh tình trạng này.